Không phải đến tận bây giờ, tình trạng ô nhiễm nước sông Nhuệ mới được đưa vào báo động đỏ.
Đây là vấn đề đã tồn tại từ rất nhiều năm qua, nhiều giải pháp đã được đưa ra triển khai thực hiện.
Tuy nhiên, cho đến tận bây giờ, người dân sống xung quanh khu vực vẫn chưa được giải cứu khỏi tình trạng ô nhiễm nặng nề của dòng sông này.
Cống xả bọt trắng xóa, bốc mùi hôi thối nồng nặc.
Một ống xả thải, hai ống xả thải và cả máng nước đen ngòm vẫn cứ ngày đêm xả các thứ nước đủ màu sắc ra dòng sông này.
Và cứ thế, nước sông chuyển màu từ đen rồi sang đỏ, tím.
Không khí ngày càng ô nhiễm nghiêm trọng, cây cối bên đường cũng vì thế mà chết khô dần.
Còn các nhà xưởng, nhà in thì vẫn cứ ngang nhiên hoạt động và tái diễn xả thải.
Đây là những hình ảnh được ghi lại tại kênh La Khê, một nhánh của sông Nhuệ, đổ ra sông Đáy.
Chảy qua địa bàn phường Dương Nội, quận Hà Đông, thành phố Hà Nội.
Tại thời điểm ghi hình, khúc sông ngắn khoảng 500 mét, các đường ống, cống vẫn đang xả thải trực tiếp loại nước có màu vàng đặc xuống sông như thế này.
Những dòng nước thải khiến dòng sông mang đủ màu sắc và bốc mùi hóa chất nồng nặc.
Cách đây độ khoảng hơn chục năm nay thấy sông này ô nhiễm trầm trọng lắm.
Ngày trước gia đình còn xuống bắt con cua con hến được.
Nhưng bây giờ nghĩ đến thôi mà cũng không dám xuống.
Sông để bắt các con ấy mà cũng không có, họ chết hết rồi.
Thỉnh thoảng thì cứ mỗi đợt mà mưa xuống hay là nắng hay gì thì nó bốc mùi.
Nên là em cũng không chịu được nên là hầu như em toàn đến trường.
Hoặc là lắm khi ở trong nhà thì cũng đeo khẩu trang vì như thế rất là ô nhiễm, ảnh hưởng nhiều.
Theo phản ánh của người dân sống gần khu vực, trước đây con sông nước trong, người dân có thể xuống tắm, mò cua bắt ốc, câu cá.
Tuy nhiên, khoảng 10 năm trở lại đây, các xưởng nhuộm, xưởng in hình thành gần khu vực.
Cộng thêm nước thải từ các khu vực lân cận đổ về khiến con sông trở nên ô nhiễm trầm trọng.
Họ trồng rau nhưng mà nước em thấy em đi ra nhìn thì nước lắm khi nó còn bốc cả khói khí lên, em mới đi qua ngửi rất là kinh khủng.
Rất là ô nhiễm nhưng mà vẫn phải dùng đấy.
Thì em mua về thì dùng ngâm qua nước muối thì tức là hạn chế phần nào thôi chứ chắc chắn là vẫn ảnh hưởng.
Mặc dù nước sông ô nhiễm nặng là vậy, nhưng địa phương vẫn phải bơm nước để đảm bảo cho sản xuất nông nghiệp.
Và những vườn rau như thế này vẫn hàng ngày được tưới bằng những thứ nước đủ màu sắc và nồng nặc mùi hôi thối.
Người dân nơi đây vẫn đang phải hàng ngày đối mặt với hiểm họa bệnh tật từ nguồn nước sinh hoạt và an toàn thực phẩm.
Và tình trạng ô nhiễm vẫn cứ thế kéo dài.